Sự xuất hiện của đại dịch COVID-19 dấy lên lo ngại của các quan chức y tế thế giới.
Đối với các quốc gia và châu lục có điều kiện sống và y tế kém, trong đó có châu Phi.
Tuy nhiên, điều bất ngờ đã xảy ra.
Mặc dù vẫn chưa rõ con số tử vong cuối cùng của dịch covid mười chín sẽ là bao nhiêu.
Nhưng kịch bản thảm khốc, đại dịch sẽ quét qua châu Phi, giết chết hàng triệu người ở đó.
Đã không thành hiện thực ở Zimbabwe và phần lớn châu Phi.
Tại một khu chợ sầm uất của một thị trấn nghèo bên ngoài thủ đô Harare của Zimbabwe.
Những người dân không đeo khẩu trang mà để khẩu trang trong túi.
Cùng nhau chen lấn mua bán trái cây và rau quả bày trên bàn gỗ và tấm nhựa.
Cũng giống như ở phần lớn Zimbabwe, tại đây câu chuyện về dịch COVID-19 nhanh chóng bị lãng quên.
Người dân hồ hởi chia sẻ, các cuộc meeting chính trị.
Những buổi hòa nhạc và cuộc tụ họp tại gia đã quay trở lại, COVID-19 đã biến mất.
Đầu tuần này, cả nước Zimbabwe chỉ ghi nhận 33 trường hợp COVID-19 mới và không có trường hợp tử vong nào.
Số liệu này phù hợp với sự sụt giảm gần đây của dịch COVID-19 trên khắp châu Phi.
Dữ liệu của Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho thấy các ca nhiễm dịch ở châu lục này đã giảm đáng kể từ tháng 7.
Các nhà khoa học nhấn mạnh rằng việc thu thập dữ liệu COVID-19 có thể chưa chính xác.
Đặc biệt là ở các quốc gia châu Phi với hệ thống giám sát chắp vá.
Đồng thời, cảnh báo xu hướng dịch COVID-19 đang suy giảm có thể dễ dàng bị đảo ngược.
Bà Wafaa El-Sadr, chủ nhiệm bộ môn y tế toàn cầu tại Đại học Columbia nước Mỹ cho biết.
Châu Phi không có vaccine và các nguồn lực để chống lại COVID-19 như ở châu Âu và Mỹ.
Song bằng cách nào đó họ có vẻ đang sống tốt hơn.
Chưa tới 6% người dân châu Phi được tiêm chủng.
Trong các báo cáo hàng tuần về đại dịch, WHO đã mô tả châu Phi là một trong những khu vực ít bị ảnh hưởng COVID-19 nhất trên toàn cầu.
Một số nhà nghiên cứu cho biết dân số của lục địa này rất trẻ, độ tuổi trung bình là 20 so với khoảng 43 ở Tây Âu.
Ngoài tỷ lệ đô thị hóa thấp hơn, xu hướng dành thời gian ở ngoài trời nhiều có thể giúp người dân tránh được tác động của virus SARS-CoV-2 nhiều hơn.
Một số nghiên cứu đang thăm dò liệu có thể có những giải thích khác, bao gồm cả lý do di truyền hoặc quá khứ nhiễm các bệnh ký sinh trùng hay không.
Vào ngày 19 tháng 11, tại cuộc họp của Hiệp hội Y học nhiệt đới và Vệ sinh Mỹ.
Các nhà nghiên cứu làm việc tại Uganda cho biết họ nhận thấy những bệnh nhân COVID-19 có tỷ lệ phơi nhiễm cao với bệnh sốt rét ít có nguy cơ mắc bệnh nặng hơn hoặc tử vong.
Trong những tháng qua, dịch COVID-19 đã tấn công lục địa châu Phi và ước tính đã giết chết hơn 89.000 người.
Dữ liệu của Tổ chức Y tế Thế giới cho thấy số ca tử vong của châu Phi chỉ chiếm 3% tổng số ca tử vong toàn cầu.
Trong khi đó, tỷ lệ tử vong ở châu Mỹ và châu Âu lần lượt là 46% và 29.
Làn sóng lây nhiễm thứ năm và cũng là đợt lây nhiễm nghiêm trọng nhất tại Nhật Bản do biến thể Delta gây ra đã đột ngột kết thúc sau mùa hè.
Trong thời điểm dịch đạt đỉnh, Nhật Bản ghi nhận gần 26.000 ca mắc COVID-19 mỗi ngày.
Tuy nhiên, con số này đang giảm xuống dưới mức 200 trong những tuần gần đây.
Điều này khiến các nhà khoa học ngạc nhiên và cố gắng đưa ra nhiều giả thuyết để giải thích cho việc virus SARS-CoV-2 không còn lây lan như trước nữa.
Theo một nhóm các nhà nghiên cứu Nhật Bản từ Viện Di truyền Quốc gia và Đại học.
Nigata, câu trả lời có thể là do các đột biến xuất hiện trong quá trình tự nhân bản khiến biến thể Delta dần biến mất.
Hiện có khoảng hai đột biến trên virus xuất hiện mỗi tháng.
Ông Ituro Inu, giáo sư Viện Di truyền Quốc gia Nhật Bản cho rằng biến chủng Delta ở nước này tích lũy quá nhiều đột biến trên loại protein phi cấu trúc có chức năng sửa lỗi di truyền mang tên NSP14.
Điều này khiến virus dần mất đi chức năng tự sửa lỗi ở gen và cuối cùng đi đến việc tự hủy diệt.
Theo các nghiên cứu.
Ngày càng nhiều người châu Á mang.
Enzyme phòng vệ tên ApoBec 3A.
Có khả năng tấn công sars cov hai.
Vì vậy, các chuyên gia từ Viện Di truyền Quốc gia.
Và Đại học Niigata đã thực hiện nghiên cứu.
Để xác định cách thức APOBEC 3A.
Tác động lên protein NFP 14.
Và khả năng ức chế.
Virus corona của enzym này.
Các nhà khoa học đã phát hiện biến thể Delta.
Ít đa dạng di chuyển hơn biến thể alpha.
Bên cạnh đó, protein NSP14.
Của nhiều mẫu virus corona.
Ở Nhật Bản đã qua nhiều lần.
Đột biến ở vị trí A394V.
Rất ngạc nhiên khi phát hiện điều này.
Biến thể Delta ở Nhật Bản.
Có khả năng lây nhiễm mạnh và lấn át các biến thể khác.
Tuy nhiên, chúng tôi tin rằng.
Khi ngày càng nhiều đột biến xuất hiện.
Virus bị lỗi và mất khả năng tự nhân bản.
Vì số ca nhiễm không tăng lên.
Chúng tôi cho rằng trong quá trình đột biến.
Sars cov hai đã tự biến mất do mất khả năng sinh sôi.
Ông Inoue nói.
Giả thuyết của ông Inoue.
Có thể giúp giải thích.
Việc số ca nhiễm đột ngột giảm xuống ở Nhật Bản.
Còn ông Takeshi Urano.
Giáo sư chuyên ngành y tại Đại học Shimane.
Và là người không tham gia nghiên cứu trên.
Cũng có quan điểm tương tự.
Không bị phân hủy.
Các nghiên cứu cho thấy khi NFP 14 bị tê liệt.
Khả năng tự nhân bản của virus giảm đáng kể.
Đây có thể là nguyên nhân.
Khiến làn sóng lây nhiễm này kết thúc.
Ông Urano nói và cho rằng.
Loại chất hóa học có khả năng phân rã NFP 14.
Có thể được coi là phương thuốc tiềm năng.
Điều trị cho người mắc covid mười chín.
Các chuyên gia y tế dự đoán.
Thế giới sẽ tìm ra cách đối phó.
Với covid 19 trong tương lai gần.
Nhưng điều đó không có nghĩa.
Đại dịch sẽ kết thúc hoàn toàn.
Thay vào đó, căn bệnh này có thể trở thành.
Bệnh đặc hữu có nghĩa COVID-19.
Sẽ tiếp tục lây nhiễm trong cộng đồng.
Nhưng theo một cách dễ đoán hơn.
Và ít gây ảnh hưởng nghiêm trọng.
Các nhà virus học và dịch tễ học cho biết.
Vào giai đoạn cuối cùng, covid mười chín.
Có thể giống những căn bệnh thông thường.
Ít gây chết người hơn như cúm hoặc cảm lạnh.
Sự tồn tại của virus trong xã hội.
Sẽ phụ thuộc vào các yếu tố.
Bao gồm mức độ bao phủ vaccine.
Và cách nó tiếp tục tiến hóa ra biến chủng mới.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa.
Dịch bệnh CDC của Mỹ.
Một căn bệnh được xem là đặc hữu.
Khi nó thường xuyên xuất hiện trong cộng đồng.
Khác với đại dịch thường có số ca bệnh.
Gia tăng đột ngột ca bệnh đặc hữu.
Tuân theo mô hình có thể dự đoán được.
Và xảy ra ở mức độ dự kiến cơ bản.
Chẳng hạn, sốt rét là bệnh đặc hữu.
Xuất hiện ở nhiều nơi trên thế giới.
Ước tính có khoảng 229 triệu trường hợp.
mắc vào năm hai nghìn mười chín
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Trước khi được dự đoán trở thành bệnh đặc hữu.
Một số chuyên gia y tế công cộng.
Và bệnh truyền nhiễm từng nhận định.
Đại dịch COVID-19 có thể kết thúc.
Khi Mỹ và nhiều nước khác đạt được miễn dịch cộng đồng.
Nhưng mục tiêu này đang ngày càng trở nên khó thành.
Các biến chủng mới dễ lây lan hơn.
Như Delta đã khiến số lượng.
Người cần được bảo vệ gia tăng.
Để ngăn chặn sự lây lan của virus.
Hiệu quả miễn dịch suy giảm.
Sau khi mắc bệnh hoặc tiêm chủng.
Cùng với việc virus đôi khi có khả năng lây lan.
Ở người đã tiêm vaccine.
Dẫn đến ca nhiễm trùng đột phá.
Cũng khiến giấc mơ miễn dịch cộng đồng trở thành thách thức.
Một phó giáo sư thuộc bộ phận truyền nhiễm và vaccine.
Tại Trung tâm Nghiên cứu Ung thư cho biết.
Sự bảo vệ có được từ việc tăng khả năng miễn dịch.
Trong cộng đồng giống như một thiết bị điện hơn là công tắc.
Nói cách khác, dù không thể đóng COVID-19.
Nhiều người có khả năng miễn dịch.
Vẫn sẽ giúp hạn chế sự lây lan của virus.
Và có lợi cho cộng đồng.
Các chuyên gia về bệnh truyền nhiễm cho biết.
Việc loại bỏ covid mười chín.
Tức là đảm bảo vĩnh viễn không còn ca mắc nào trên toàn thế giới.
Là không có khả năng, ít nhất là trong tương lai gần.
Cho tới nay, đậu mùa là bệnh dịch duy nhất.
Ở người bị xóa sổ thông qua một chiến dịch tiêm chủng.
Và giám sát toàn diện.
Ngoài trừ đầu mùa, các đại dịch cuối cùng.
Cũng trở thành một căn bệnh đặc hữu.
Mà con người phải sống chung.
Trên thực tế, các cơ quan y tế đã và đang cố gắng.
Tiêu diệt bệnh bại liệt trong nhiều thập kỷ.
Nhưng họ vẫn chưa thành công.
Mặc dù đã đầu tư hàng tỷ USD.
Và có một loại vaccine hiệu quả.
Việc xóa sổ hoàn toàn đòi hỏi những nỗ lực rất lớn.
Tiến sĩ Heidi Brown, phó giáo sư tại khoa dịch tễ học.
Và thống kê sinh học Đại học Arizona nhấn mạnh.
Các chuyên gia về bệnh truyền nhiễm cho biết.
Khả năng lây nhiễm cao cùng khả năng lây truyền.
Giữa người và các loài động vật khác.
Khiến việc tiêu diệt tận gốc COVID-19 trở nên khó khăn.
Nếu không muốn nói là không thể.
Một số quốc gia từng áp dụng chiến lược Zero COVID-19.
Với mục tiêu xóa sổ virus trong nước đã thất bại.
Các bệnh tưởng như đã được loại bỏ.
Vẫn có thể quay trở lại nếu chúng không bị xóa sổ trên toàn cầu.
Sởi từng được cho là đã biến mất ở Mỹ từ năm 2000.
Dù vẫn còn phổ biến ở một số nơi khác trên thế giới.
Nhưng đến năm 2019, căn bệnh này đã quay trở lại.
sau khi dịch bùng hỏa
Bùng phát chủ yếu ở New York.
Hầu hết nhà dịch tễ học đều tin rằng.
Covid-19 có trở thành bệnh đặc hữu ở khắp mọi nơi trên thế giới.
Mặc dù nó có thể xảy ra vào những thời điểm khác nhau.
Ở những nơi khác nhau.
Các chuyên gia kỳ vọng rằng những quốc gia đầu tiên.
Thoát khỏi đại dịch sẽ là những nơi có tỷ lệ tiêm chủng cao.
Như Đan Mạch và Bồ Đào Nha.
Tuy nhiên, một số người cảnh báo rằng SARS-CoV-2.
Vẫn là một loại virus khó lường và còn quá sớm.
Để dự đoán sự hiện diện của COVID-19 trong tương lai.
Cho đến khi các nhà dịch tễ học có thể cho bạn biết điều gì.
Sẽ xảy ra trong tương lai mà không còn những cảnh báo.
Về sự không chắc chắn thì chúng ta vẫn đang.
Ở trong tình huống dịch bệnh, tiến sĩ Brown nói.
Các quốc gia nghèo với tỷ lệ tiêm chủng rất thấp.
Đặc biệt là ở châu Phi, có thể bị rơi vào khủng hoảng.
Một thời gian, trừ khi họ sớm nhận được thêm vaccine.
Nếu không sẽ mất nhiều năm để đủ số người trưởng thành.
Đạt miễn dịch và ngăn các bệnh viện quá tải.
Quốc gia đông dân nhất thế giới Trung Quốc.
Vẫn đang cố gắng loại bỏ COVID-19 tại đất nước của mình.
Một số quốc gia khác ở châu Á cũng từng theo đuổi.
Chiến lược này với các biện pháp hạn chế đi lại.
Kiểm dịch nghiêm ngặt và phong tỏa nhanh chóng.
Để dập tắt đợt dịch bùng phát ở địa phương.
Nhưng biến chủng Delta dễ lây lan hơn.
Khiến con người nhận thức được rằng vaccine không hoàn toàn.
Ngăn chặn sự lây nhiễm và cái giá về mặt kinh tế.
Xã hội đã khiến hầu hết quốc gia từ bỏ chiến lược.
Zero COVID-19.